Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang đến gần, với mong muốn bảo tồn, phát huy những truyền thống của dân tộc.
Và lưu giữ những ký ức tuổi thơ về Tết cổ truyền xưa.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội tổ chức chương trình Tết Việt với nhiều hoạt động văn hóa truyền thống ý nghĩa.
Đã tạo thêm điểm nhấn văn hóa cho thủ đô những ngày giáp Tết này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây.
Những ngày này đến với Hoàng thành Thăng Long, du khách có thể cảm nhận không khí rộn ràng của Tết cổ truyền Việt Nam.
Thông qua nhiều những hoạt động trải nghiệm thú vị.
Mở đầu cho Tết Việt 2018, du khách được tham quan không gian Tết xưa với các hoạt động trưng bày, triển lãm.
Hình ảnh Tết Nguyên đán từ cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 được tái hiện thông qua những tư liệu khắc gỗ của Henry Auger.
Và của Bảo tàng Cộng hòa Pháp Albert Kahn.
Cũng trong không gian trưng bày này, người xem còn được cảm nhận rõ nét hơn hương vị Tết xưa.
Thông qua những gian hàng ông đồ viết câu đối Tết.
Và với những người đã từng sống ở thời bao cấp.
Sẽ thật nhiều cảm xúc khi gặp lại những gói mứt Tết, những chai rượu cam, rượu chanh tại quầy hàng Tết xưa.
Tết với một cái không gian tổ chức như ở đây đấy là nó gợi lại cho những cái thế hệ như chúng tôi trở lên.
Tức là nhiều tuổi thì thấy được cái Tết ngày xưa mình đã được hưởng như thế nào.
Và giới thiệu với con cháu mình và những thế hệ trẻ cái Tết của cha ông họ ra làm sao.
Thì vào đây thì chúng tôi thấy rõ ràng.
Cái không khí xưa rất là cụ thể.
Để hướng tới bảo tồn, phát huy các giá trị của di sản văn hóa truyền thống.
Đặc biệt là các di sản văn hóa phi vật thể.
Thì Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã từng bước nghiên cứu.
Và tổ chức các hoạt động văn hóa để phục vụ khách tham quan.
Đặc biệt là những cái hoạt động văn hóa mà hướng tới thế hệ trẻ.
Trong nhân dịp đón xuân Mậu Tuất 2018 thì Hoàng thành Thăng Long, khu di sản chúng tôi cũng tổ chức cái chương trình Tết Việt.
Chương trình Tết Việt thì gồm rất nhiều chuỗi các hoạt động kéo dài từ nay đến hết rằm tháng Giêng.
Ngoài khu trưng bày Tết Việt 2018, tại Hoàng Thành Thăng Long còn có rất nhiều những hoạt động trải nghiệm, vui chơi thú vị.
Tại sân trước Đoan Môn, khách tham quan được chào đón với tiết mục biểu diễn múa tứ linh.
Đây là màn múa, trò diễn phổ biến ở kinh thành Thăng Long từ lâu đời.
Màn múa với sự hiện diện tượng trưng của bốn linh vật Long Ly Quy Phượng.
Do đội múa rồng làng Đục Khê, xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, Hà Nội biểu diễn.
Mang đến không khí vui tươi, rộn ràng của những ngày đầu xuân năm mới.
Cha truyền con nối rất nhiều đời về cái hội rồng này.
Thế nhưng mà huấn luyện cho anh em thì nói thực là độ tháng hơn tháng thì anh em có thể mới thành thạo được cái công tác hội đồng này.
Đến với không gian Tết Việt, cùng với gia đình, các em nhỏ còn được thỏa thích vui chơi các trò chơi dân gian.
Như đi cầu tre, kéo co, bập bênh, đánh đu, chơi gòn, ném vòng, nhảy bao bố.
Với nhiều trải nghiệm thú vị như làm đồ trang trí Tết.
Đặc biệt, các em còn được các nghệ nhân trực tiếp dạy làm thế nào để gói được một chiếc bánh chưng hoàn chỉnh.
Đây là hoạt động ý nghĩa và rất bổ ích được các em hào hứng tham gia.
Hoạt động này nhằm gìn giữ, bảo tồn các giá trị văn hóa và góp phần giáo dục truyền thống cho các em học sinh.
Nhà trường có tổ chức cho bọn em đi tham quan và em cảm thấy là em muốn biết rằng là cái Tết cổ truyền của ngày xưa đã lâu của Việt Nam như thế nào.
Đây là lần đầu tiên em được gói bánh chưng vì mọi năm thì Tết.
Thì em đều ở trên thành phố, em rất ít khi được về quê.
Cho nên là em cảm thấy là gói bánh chưng công việc này rất là thích thú và em rất là thích ăn bánh chưng.
Khi mà được hướng dẫn các cháu làm cái bánh chưng để tay các cháu vào gói.
Mình thấy rất là vui để làm sao các cháu nó tiếp tục sau này nó giữ được nó.
Không mai mốt bây giờ các thời đại bây giờ là thời đại công nghiệp nó hiện đại, có nhiều các loại bánh lắm mà có thể ta nói là ngon hơn các cái bánh chưng của chúng ta. Đấy.
Nhưng hương vị của cái bánh chưng thì không bao giờ thay đổi được.
Mà mọi người, tôi thấy các cháu lớn lên bây giờ, tôi hỏi các cháu này.
Các cháu ăn bánh chưng thấy ngon không?
Ngon lắm ông ạ.
Đấy, ngon lắm.
Đến với ngày hội Tết cổ truyền được tổ chức tại Hoàng thành Thăng Long hôm nay.
Thì bản thân tôi trước tiên là tôi cảm thấy rằng là quy mô tổ chức rất là bài bản.
Và không chỉ việc sắp xếp không gian Tết cổ truyền xưa mà khu vực ngoài trời.
Các con học sinh được tham gia rất trải nghiệm rất nhiều các hoạt động.
Những nét văn hóa, những trò chơi dân gian mà trước đây như bản thân tôi.
Khi tôi còn nhỏ như các em, tôi được những ngày Tết chúng tôi được tham gia chơi rất là vui.
Nhưng mà những hoạt động đó dường như bây giờ gần vắng bóng và tôi cảm thấy vô cùng xúc động.
Bởi vì hôm nay tôi được sống lại cái ngày thơ bé của tôi.
Ngày hôm nay các con học sinh được đến học tập, trải nghiệm thực tế tại không khí Tết Nguyên đán cổ xưa.
Do Hoàng Thành Thăng Long tổ chức, những các con được gói bánh, được làm.
Hướng dẫn làm bánh chưng này, tất cả những cái hoạt động đó tôi cảm thấy các con vô cùng là hứng thú.
Và đây thực sự là những hoạt động rất ý nghĩa.
Nhân dịp này, trung tâm đã đưa vào sử dụng ứng dụng thuyết minh, hướng dẫn tham quan khu di sản Hoàng thành Thăng Long trên smartphone.
Đây là một sản phẩm công nghệ tiện ích, góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu khách tham quan và quảng bá rộng rãi giá.

Tại thời điểm này, ứng dụng được cung cấp hoàn toàn miễn phí cho người dùng ở mọi nơi, mọi lúc.
Cho dù họ đang có mặt tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long hay ở bất kỳ nơi nào trên thế giới.
Du khách chỉ cần truy cập vào các trang cung cấp ứng dụng của Apple hay Google.
Tùy thuộc thiết bị sử dụng hệ điều hành iOS hay Android để tải phần mềm.
Với ứng dụng phần mềm này, du khách có thể chủ động tìm kiếm thông tin cần thiết như giá vé, giới thiệu chung về di tích.
Bản đồ chi tiết hay cả những khu nhà hàng, quán ăn lân cận.
Với cái mục tiêu hướng tới du khách, đặc biệt là những khách tham quan quốc tế.
Thì Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội trong năm 2017 đã nghiên cứu xây dựng cái ứng dụng phần mềm thuyết minh.
Giới thiệu khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội trên smartphone.
Ứng dụng này là một cái sản phẩm tiện ích, một sản phẩm công nghệ số rất là tiện ích.
Giúp cho du khách có thể tìm hiểu được các cái giá trị cũng như là các cái điểm tham quan.
Trong cái hành trình tham quan khu di sản Hoàng thành Thăng Long, khách tham quan có thể rất dễ dàng cài đặt phần mềm.
Trên các cái điện thoại thông minh, smartphone với cái hệ điều hành của iOS và Android.
Và chỉ cần vài giây thì người dùng và khách tham quan có thể tải được rất nhanh chóng cái ứng dụng về máy của mình.
Tức là về cái chiếc điện thoại của mình ở mọi lúc, mọi nơi và tất cả mọi người ở trên thế giới.
Cũng có thể tải cái phần mềm đấy.
Và chính vì vậy mà nó không chỉ hữu ích cho những khách tham quan đang trải nghiệm thực tế tại khu di sản Hoàng thành Thăng Long.
Mà còn giúp cho các cái du khách ở khắp mọi nơi trên thế giới có thể cập nhật và có thể tìm kiếm những cái thông tin giới thiệu.
Và từ đó thì nó có thể góp phần quảng bá cho di sản Hoàng thành Thăng Long rộng rãi hơn.
Các hoạt động trong chuỗi chương trình Tết Việt đã phần nào giới thiệu với du khách hiểu hơn về Tết cổ truyền.
Đồng thời giáo dục di sản cho thế hệ trẻ.
Từ đó, góp phần bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống, tìm lại phong vị Tết cổ truyền.
Và lưu giữ những ký ức về Tết xưa trong tâm thức người dân Việt.
Trong dịp Tết Nguyên đán, tại Hoàng thành Thăng Long còn diễn ra nhiều hoạt động lễ hội, văn hóa truyền thống.
Như lễ cúng ông Công ông Táo, dựng cây nêu, lễ dâng hương khai xuân với nhiều nghi lễ truyền thống.
Và biểu diễn văn nghệ, múa rối nước, võ thuật cổ truyền phục vụ khách du xuân.
Trong dịp Tết thì chúng tôi còn tổ chức rất nhiều những lễ hội truyền thống, ví dụ như là ngày 23 tháng nhân dịp ông Công ông Táo.
Thì có lễ cúng ông Công Táo, rồi là dựng cây nêu ngày Tết. Và chúng tôi cũng có cái lễ dâng hương khai xuân.
Được tổ chức vào mùng 9 tháng Giêng năm Mậu Tuất và rất nhiều những hoạt động văn hóa truyền thống khác, ví dụ như là biểu diễn múa rối nước.
Biểu diễn văn hóa truyền thống và võ thuật và diễn ra trong những ngày đầu xuân.